Trong khuôn khổ chương trình năng lượng của chính phủ Anh nhằm hỗ trợ quá trình chuyển dịch năng lượng của Việt Nam.
Ngày 3 tháng 12, Đại sứ quán Anh tại Việt Nam đã phối hợp với Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia tổ chức hội thảo.
Vận hành hệ thống truyền tải điện trong bối cảnh năng lượng tái tạo liên tục gia tăng.
Dự kiến lũy kế đến cuối năm 2020, Việt Nam sẽ có khoảng 7.400 MW điện mặt trời và 600 MW điện gió.
Tới cuối năm 2021 sẽ có khoảng 10.400 MW điện mặt trời và 3.400 MW điện gió phát lên hệ thống điện quốc gia.
Tăng trưởng nhanh đặt ra nhiều thách thức cho lưới truyền tải điện.
Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia sẽ cần phải thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ để đẩy nhanh tiến độ các dự án đầu tư xây dựng.
Cũng như nghiên cứu tiếp cận công nghệ mới, bảo đảm giải tỏa hết công suất các nguồn điện năng lượng tái tạo.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà quản lý trong nước trao đổi thảo luận với các chuyên gia Anh về những thách thức kỹ thuật.
Khi vận hành hệ thống điện trong bối cảnh năng lượng tái tạo liên tục gia tăng.
Cũng như khả năng áp dụng công nghệ hiệu quả để quản lý tại Việt Nam.
Các chuyên gia Anh đã chia sẻ kinh nghiệm trong việc giải quyết những khó khăn, thách thức này.
Một quá trình được hỗ trợ từ khung pháp lý, chính sách đến công nghệ phù hợp.